Chiều ngày 9 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Moscow trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga.
Matvienko và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin.
Trong thời gian ở Moscow, Chủ tịch Quốc hội sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Hội đồng Liên bang.
Và Duma Quốc gia Nga, dự phiên họp đầu tiên của Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa Duma Quốc gia Nga.
Và Quốc hội Việt Nam. Hai bên sẽ trao đổi nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga về mọi mặt, đặc biệt là qua kênh nghị viện.
Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng khi Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sẽ cùng lãnh đạo cấp cao Liên bang Nga.
Thảo luận các biện pháp tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa hai nước, nhất là thúc đẩy hợp tác qua kênh nghị viện.
Trên mọi lĩnh vực như kinh tế, chính trị, văn hóa.